Tiếp tục phiên họp thứ 7, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận về việc cho phép áp dụng hệ số đặc thù.
Ưu tiên phân bổ vốn ngân sách trung ương thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2016-2020 đối với các xã vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tờ trình của Chính phủ nêu rõ, Chính phủ đề nghị xem xét bổ sung 1.244 xã của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Vào nhóm đối tượng đặc thù được ưu tiên hỗ trợ vốn đầu tư từ ngân sách trung ương.
Theo nguyên tắc phân bổ quy định tại khoản 1 điều 5 Nghị quyết số 100 2015 QH13 ngày 12 tháng 11 năm 2015.
phê duyệt chủ trương đầu tư các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Bởi đây là những xã nằm trong khu vực bị ảnh hưởng bởi điều kiện địa hình, địa chất phức tạp.
Điển hình của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, qua thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng trong số 1.244 xã được đề nghị.
thì có năm trăm bốn mươi bốn xã đồng bằng sông kiểu long
Xã đã nằm trong diện ưu tiên và 26 xã đã đạt đủ tiêu chí nông thôn mới.
Nên thực chất chỉ còn hơn 400 xã cần được đề nghị ưu tiên phân bổ từ nguồn dự phòng.
Cũng theo ý kiến nhiều đại biểu, cần làm rõ thế nào là đối tượng hưởng đặc thù ưu tiên.
Vì trên thực tế có nhiều địa phương cũng rất khó khăn.
Kết luận nội dung này, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển nêu rõ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng tình với việc có hỗ trợ cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nhưng cần làm rõ những xã nào, vùng nào cần hỗ trợ.
Và hỗ trợ là bao nhiêu, đồng thời đề nghị Ủy ban Tài chính Ngân sách.
Phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Tính toán lại và tiếp tục xin ý kiến Ủy ban Thường vụ Quốc hội.